Báo chí Nga đưa tin, Thứ trưởng Quốc phòng nước này ông Yuri Borisov cho biết.
Chương trình nhà nước trang bị vũ khí mới giai đoạn đến năm 2025.
Đề xuất việc nghiên cứu phát triển các vũ khí chính xác cao thế hệ tiếp theo.
Và chuyển giao cho quân đội nước này.
Theo lời Thứ trưởng Quốc phòng Nga Borisov, ngành công nghiệp quốc phòng được giao nhiệm vụ.
Hiện đại hóa toàn diện, tái trang bị cho quân đội các phương tiện, vũ khí và thiết bị quân sự mới.
Cũng như chế tạo vũ khí hiện đại có triển vọng, đảm bảo ưu thế trước mọi đối thủ.
Giám đốc điều hành tập đoàn các tổ hợp chính xác cao của Nga, ông Alexander Denisov cho biết.
Tổng công ty sẽ đầu tư khoảng 13 tỷ rúp để phát triển các loại vũ khí mới từ nay cho đến năm 2020.